Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa công bố số liệu về học sinh đăng ký nguyện vọng vào lớp 10.
Ở các trường thuộc khối trung học phổ thông thường, chuyên và tích hợp.
Trong đó, khối các trường trung học phổ thông thường có 82.012 học sinh đăng ký nguyện vọng.
Tổng số học sinh đăng ký nguyện vọng vào các trường thuộc khối trung học phổ thông chuyên.
Ở tp hcm là 6.312 học sinh.
Đối với các trường thuộc khối trung học phổ thông tích hợp.
Tổng số lượng học sinh đăng ký nguyện vọng là 600.
Căn cứ vào số lượng đăng ký nguyện vọng 1 vào từng trường cụ thể.
Từ ngày 5 tháng 6 đến ngày 12 tháng 6, học sinh có thể điều chỉnh nguyện vọng.
Năm 2020, 2021, thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông công lập.
Ba môn gồm ngữ văn, toán và ngoại ngữ.
Kỳ thi diễn ra trong 2 ngày, 16 và 17 tháng 7 năm 2020.
Thời gian làm bài môn ngữ văn, toán là 120 phút trên một môn thi, môn ngoại ngữ.